Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng đầu tiên của năm nay.
Năm 2017 ước đạt 2,54 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,7%.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết trong tháng 1 năm 2017, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính.
Ước đạt 1,2 tỷ usd, giảm 1,7%, kim ngạch xuất khẩu thủy sản ước đạt 518 triệu usd, giảm 5%.
Lâm sản đạt 652 triệu usd, tăng 2,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 1 khối lượng gạo xuất khẩu ước đạt 325.000 tấn với giá trị đạt 136 triệu usd.
Đều giảm về khối lượng và giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Tương tự như cà phê, các mặt hàng nông sản khác như xuất khẩu chè, hạt điều, tiêu sắn và các sản phẩm từ sắn.
Cũng có sự sụt giảm khá mạnh so với cùng kỳ.
Năm ngoái, duy nhất có mặt hàng cao su vẫn duy trì được sự tăng trưởng trở lại.